Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang vừa phê duyệt đề án xây dựng nhà văn hóa thôn bản tổ dân phố gắn với sân thể thao và khuôn viên giai đoạn 2016-2025 trên địa bàn tỉnh với số vốn ước tính trên 546 tỷ đồng.
Đề án chia thành hai giai đoạn, giai đoạn 2016-2020 xây dựng 595 nhà văn hóa.
Kinh phí thực hiện ước tính trên 285,8 tỷ đồng. Giai đoạn 2021-2025, xây dựng 537 nhà văn hóa thôn, bản, tổ dân phố gắn với sân thể thao và khuôn viên, kinh phí ước tính trên 260,6 tỷ đồng. Thực hiện đề án, tỉnh Tuyên Quang sẽ hỗ trợ toàn bộ cột bê tông, vì keo thép, xà gồ thép, tôn lợp, chi phí vận chuyển vật liệu để xây dựng nhà văn hóa tại thôn, bản. Tỉnh cũng sẽ hỗ trợ không quá 200 triệu đồng một công trình đối với nhà văn hóa xây dựng tại tổ nhân dân. Nhân dân tự nguyện hiến đất và giải phóng mặt bằng, chi phí để thực hiện các công việc chuẩn bị mặt bằng, thi công nền móng, các công tác hoàn thiện và hệ thống điện.
Tỉnh Tuyên Quang phấn đấu đến năm 2020, toàn tỉnh có trên 40% nhà văn hóa đạt chuẩn theo quy định.